Thưa quý vị, mới đây, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Thành phố sẽ hoàn thành chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho 1 triệu trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trong 10 ngày.
Dựa trên số vaccine được phân bổ, Hà Nội sẽ tiếp tục tiêm cho nhóm tuổi này theo chiến lược hạ dần độ tuổi.
Chiều ngày 16 tháng 4, Hà Nội bắt đầu tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Ghi nhận ngày đầu triển khai chiến dịch tiêm chủng, quận Hà Đông đã tiêm 140 trẻ với hai điểm tiêm là trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn và trường Trung học cơ sở Lê Lợi, huyện Phú Xuyên, và có 160 trẻ với 3 điểm tiêm.
Trường Trung học cơ sở thị trấn Phú Xuyên, Trung học cơ sở xã Phượng Dực, Trung học cơ sở xã Trương Mỹ, huyện Sóc Sơn trong ngày 16 tháng 4, tại trạm y tế các xã thị trấn đã tiêm 643 trẻ.
Vaccine được sử dụng tiêm cho trẻ lần này là vaccine Moderna.
Các em được tiêm với liều lượng 0,25.
Ml mỗi trẻ.
Được biết, trong đợt này, Hà Nội được phân bổ 700 liều vaccine Moderna để triển khai tiêm cho trẻ 5 đến dưới 12 tuổi.
Trong khi đó, theo giả soát thống kê, trên địa bàn thành phố có khoảng 1 triệu trẻ đủ điều kiện tiêm lần này.
Với số lượng khoảng 1 triệu học sinh, Hà Nội cần tổ chức thật khoa học để điều tiết tiêm chủng cho trẻ tốt nhất, sớm nhất.
Với số vaccine được phân bổ, Hà Nội sẽ thực hiện tiêm vaccine cho nhóm tuổi này theo chiến lược hạ dần độ tuổi, phương án hạ dần độ tuổi.
Theo đó, trước mắt, khối lớp 6 tiêm trước, sau đó đến khối lớp 5 và đến cuối cùng là tiêm cho trẻ 5 tuổi.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho biết, thành phố sẽ hoàn thành chiến dịch tiêm lần này trong 10 ngày.
Để giám sát chặt chẽ công tác tiêm chủng an toàn, Sở Y tế Hà Nội trực tiếp đến điểm kiểm tra công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tại các điểm tiêm, nhà trường bố trí các khu vực theo đúng quy trình từ tiếp đón, khám sàng lọc, tiêm và theo dõi sau tiêm.
Chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ hộp thuốc cấp cứu phản vệ và trang thiết bị cấp cứu, đội phản ứng nhanh, xe cấp cứu.
Trong quá trình tiêm, cán bộ y tế tư vấn cẩn thận cho phụ huynh và các em học sinh loại vaccine sử dụng, liều lượng và theo dõi sức khỏe, chế độ dinh dưỡng cho trẻ.
Đặc biệt, nếu có phản ứng bất thường với sức khỏe, phụ huynh cần liên hệ với cán bộ y tế hoặc đến cơ sở khám chữa bệnh gần nhất để được xử lý kịp thời.
Qua kiểm tra, Sở Y tế Hà Nội đánh giá cao các điểm tiêm đã thực hiện tốt các quy định của Bộ Y tế trong công tác tiêm vaccine phòng COVID-19 và sự phối hợp chặt chẽ liên ngành y tế và giáo dục.
Các trường cũng đã vào cuộc rất quyết liệt, tư vấn cho phụ huynh và các em học sinh ổn định tâm lý, hưởng ứng tham gia chiến dịch tiêm chủng, rà soát đối tượng tiêm chủng, bố trí điểm tiêm chủng đúng quy định, đảm bảo nhân lực chuẩn bị đầy đủ các điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị, vật tư y tế cho các điểm tiêm vaccine được diễn ra an toàn, hiệu quả.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội yêu cầu nhà trường, y tế địa phương tăng cường truyền thông đến phụ huynh học sinh về lợi ích của việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Đồng thời, các đối tượng được tiêm vaccine phòng COVID-19 được cập nhật chính xác kịp thời lên hệ thống.
Có thể việc bao phủ vaccine cho trẻ em, hạ dần độ tuổi đang được Bộ Y tế triển khai nhanh chóng.
Tiêm vaccine cho trẻ giúp trẻ giảm thiểu tối đa nguy cơ mắc COVID-19 và tránh trường hợp bệnh trở nặng.